Sáng ngày 12 tháng 7, lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cho biết vừa ghi nhận thêm 93 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó nhiều ca chưa xác định được nguồn lây xuất hiện trong một số doanh nghiệp có hàng chục ngàn công nhân.
Trong 93 ca dương tính với SARS-CoV-2 mới ghi nhận, tập trung nhiều nhất ở các phường đã phong tỏa của thành phố Biên Hòa.
Và ổ dịch trong khu nhà trọ tại xã Long Tân, huyện Nhân Trạch.
Ngoài ra tiếp tục ghi nhận các ca dương tính lẻ trong một số doanh nghiệp có đông công nhân.
Như công ty trách nhiệm hữu hạn Changshin huyện Vĩnh Cửu, công ty trách nhiệm hữu hạn Nam Giang.
Khu công nghiệp Sông Mây, huyện Trảng Bom, công ty trách nhiệm hữu hạn Puchen Việt Nam.
Các ca này vẫn chưa xác định được nguồn lây.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra và xét nghiệm F1 để xử lý.
Trước diễn biến ngày càng phức tạp hơn của dịch bệnh, lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai đề xuất các ngành liên quan.
Cần rà soát hoàn thiện kịch bản trong trường hợp dịch bệnh bùng phát lớn trên địa bàn tỉnh và bùng phát trong các khu công nghiệp.